Ngày 9 tháng 6, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị khóa 7, nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp thứ 15.
Để bầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và bầu bổ sung Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tiến hành thảo luận và nhất trí bầu chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Võ Văn Hưng, Bí thư Thành ủy Đông Hà.
Trước đó, ngày 8 tháng 6, tại hội nghị tỉnh ủy lần thứ 30 khóa 16, ông Võ Văn Hưng, Bí thư Thành ủy Đông Hà.
Đã được bầu làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng tiến hành bầu ông Lê Đức Tiến.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Trị, giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một